Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, vào lúc 7 giờ ngày 2 tháng 1, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,2 độ Vĩ Bắc, 122,5 độ Kinh Đông, cách miền trung đảo Palawan, Philippines khoảng 430 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 30 đến 35 km.
Đến 19 giờ ngày hai tháng 1, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,7 độ Vĩ Bắc, 118,9 độ Kinh Đông, trên khu vực miền Trung Palawan, Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Trong 12 h đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 30 đến 35 km.
dự báo trong mười hai giờ tới áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng tây mỗi giờ đi được khoảng mười bảy độ vĩ bắc một trăm mười tám chín độ kinh đông trên khu vực miền trung palawan philippines
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10. Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 giờ đến 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 8 đến 12 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.